Thưa quý vị, tiền thân là Thư viện Trung ương Đông Dương thuộc nhà lưu trữ và Thư viện Đông Dương.
Thư viện Quốc gia được thành lập vào ngày 29 tháng 11 năm 1917 và chính thức mở cửa phục vụ người đọc vào ngày 1 tháng 9 năm 1917.
Trong tiểu mục Ngày này năm xưa ngày hôm nay, mời quý vị cùng nhìn lại chặng đường hơn một thế kỷ hình thành và phát triển.
Để ngày nay, thư viện có vai trò là thư viện trung tâm của cả nước, góp phần thống nhất và nâng cao chất lượng nghiệp vụ của hệ thống thư viện quốc gia.
Trong chặng đường xây dựng và phát triển, Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Đã để lại nhiều dấu ấn đậm nét, góp phần tô thắm và làm rạng rỡ hơn những thành công của ngành thư viện.
Với sự nỗ lực và phấn đấu không ngừng, Thư viện Quốc gia Việt Nam đã vượt qua mọi khó khăn cùng đồng hành với dân tộc trong suốt những năm tháng qua.
Tính trung bình mỗi ngày, thư viện phục vụ trên 2.000 lượt bạn đọc đến nghiên cứu, học tập, giải trí tại trụ sở thư viện.
Và trên 6.500 lượt bạn đọc truy cập trực tuyến qua website của thư viện.
Thư viện đã và đang nỗ lực phát triển đa dạng dịch vụ.
Cho các nhóm đối tượng, tổ chức được nhiều phòng đọc có không gian mở, không gian phức hợp, tiện nghi hiện đại.
Thiết kế phù hợp nhiều nhu cầu khác nhau từ đọc sách, học tập, làm việc nhóm, trải nghiệm văn hóa.
Khi tôi bước đến thư viện để học tập và đọc sách thì thực sự thích không gian ở đây vì nó rất là yên tĩnh và các anh chị phục vụ đây rất là nhiệt tình.
Khi tôi muốn tìm một sách gì đấy thì các anh chị đều hướng dẫn và tìm cho tôi được những cuốn sách mà tôi mong muốn.
Và ngoài ra thì việc học, ánh sáng và trang thiết bị ở đây như wifi hay là đèn điện thì tôi thấy rất là ổn và thực sự rất là tốt.
Từ một thư viện có vốn tài liệu ít ỏi, đến nay Thư viện Quốc gia Việt Nam đã có nguồn tài liệu thông tin lớn nhất trong cả nước.
Với tổng số trên 2,5 triệu đơn vị tư liệu, trong đó lưu giữ một số bộ sưu tập tư liệu quý từ thế kỷ 17 đến nay.
Những năm gần đây, đơn vị đã phát triển xây dựng bộ.
Tập tài liệu số hóa với trên 5 triệu trang tài liệu do Thư viện Quốc gia Việt Nam tự tạo lập.
Các tư liệu này đã, đang được lưu giữ và phổ biến rộng rãi tới cộng đồng bạn đọc trong nước và nước ngoài.
Thực hiện cái việc mà thúc đẩy hơn nữa phát triển cái văn hóa đọc của Việt Nam hiện nay.
Chúng tôi cũng đang tiếp cận tới làm sao để có thể mở rộng ra được nhiều những cái dịch vụ mới phục vụ bạn đọc.
Đặc biệt là mở rộng những cái đối tượng.
Bạn đọc hiện mà lâu nay thì cũng chưa được phát triển tại Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Trong lịch sử hơn 100 năm của Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Việc vận hành, quản lý, tổ chức hoạt động tuy có thay đổi để phù hợp với xu thế phát triển chung của xã hội.
Nhưng Thư viện Quốc gia Việt Nam đã và đang khẳng định vị trí là thư viện trung tâm của cả nước.
Và chắc chắn trong tương lai, nơi đây sẽ tiếp tục là sự lựa chọn hàng đầu của bạn đọc trong nước và quốc tế.
Là điểm hẹn lan tỏa tri thức.
Nên các thế hệ người Việt Nam năng động, sáng tạo.